Tin quốc tế, Bộ Quốc phòng Nga khẳng định bất chấp việc các lực lượng vũ trang Ukraine nã pháo.
Các lực lượng của nước này ở Ukraine sẽ duy trì lệnh ngừng bắn mà Tổng thống Vladimir Putin.
Công bố nhân dịp lễ Giáng sinh của người theo chính thống giáo ở Nga và Ukraine cho tới nửa đêm nay.
Bộ Quốc phòng Nga cho hay binh lính của nước này chỉ đáp trả khi lực lượng Ukraine tấn công.
Trước đó vào ngày 5 tháng 1, Tổng thống Putin đã ra lệnh ngừng bắn tạm thời tại Ukraine.
Từ mười hai h ngày 6 tháng 1 tới 24 h ngày 7 tháng 1 theo giờ địa phương.
Nhân dịp lễ Giáng sinh của người theo chính thống giáo ở Nga và Ukraine.
Tuy nhiên, chính quyền Ukraine đã khước từ thực hiện các bước đi tương tự.
Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Liên bang Nga Dmitry Medvedev cho rằng.
Việc chính quyền Ukraine từ chối tham gia ngừng bắn sẽ không gây nhiều phiền toái cho các lực lượng vũ trang của Nga.